Giá trị văn hóa vô giá cần phải được gìn giữ và phát huy, từ đó góp phần tạo nên nền tảng vững chắc xây dựng phát triển văn hóa con người Việt Nam. Đầu tiên xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Hoài Sơn đã dành thời gian tham gia chương trình ngày hôm nay ạ. Vâng, Tết Nguyên đán thì luôn có ý nghĩa đặc biệt đối với mỗi người dân Việt Nam. Đó là giá trị nhân văn, giá trị văn hóa đã luôn được gìn giữ trong suốt chiều dài lịch sử của dân tộc.
Ông có những chia sẻ như thế nào về những giá trị tinh thần vô giá từ Tết cổ truyền ạ?
Chúng ta thấy là cái Tết cổ truyền của chúng ta được gọi là cái Tết Nguyên Đán hay Tết Cả hay là cái Tết đầu tiên mà chúng ta có được ấy.
Và cũng được xem là một trong cái Tết quan trọng nhất.
Chính vì cái ý nghĩa của nó khi mà chúng ta khởi đầu một năm mới.
Chúng ta mong muốn những cái điều gì nó tốt đẹp nó đến ngay từ đầu năm.
Và từ đó nó tạo đà, nó tạo ra một cái quán tính cho cả một cái năm tốt đẹp.
Nó tạo ra một cái giá trị tinh thần giúp cho chúng ta có được một cái niềm tin vững chắc vào những cái gì chúng ta thực hiện trong năm sẽ thành công.
Chính vì cái lý do đó nên là chúng ta có rất nhiều các cái nghi lễ.
Có rất nhiều những cái thực hành, các cái sinh hoạt văn hóa cổ truyền.
Có rất nhiều những cái ý nghĩa biểu tượng ở trong các cái sinh hoạt ngày Tết.
Cái điều đó họ rất là quan trọng để cho chúng ta giữ gìn truyền thống, chúng ta giữ gìn bản sắc văn hóa dân tộc.
Và rõ ràng rằng là thông qua cái việc là giữ gìn những cái giá trị ngày Tết thì chúng ta cũng giữ gìn được hồn cốt của dân tộc.
Và như là Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã nói, văn hóa là hồn cốt của dân tộc, văn hóa còn thì dân tộc còn.
Và cái cách mà chúng ta thực hành những giá trị văn hóa.
Nó có ý nghĩa tinh thần rất là lớn, nó có ý nghĩa trong việc là giữ gìn truyền thống và phát huy những cái giá trị của chúng ta rất là lớn.
Và từ đó nó giúp cho chúng ta xác định được cái bản sắc văn hóa của chúng ta.
Hình thành nên những cái hành trang cho chúng ta để cho chúng ta tiến bước vào một cái thế giới hội nhập một cách vững chắc hơn.
Và nó khiến cho chúng ta có được một cái bản lĩnh, cái sự tự tin.
Từ chính.
Những cái giá trị văn hóa của chính mình và cái dịp Tết này chính là một cái dịp đặc biệt như thế.
Trong cuộc sống hiện đại ngày nay, có thể những biến thiên, những thay đổi có thể khiến cho cách chúng ta chào đón Tết cũng khác đi.
Nhưng hệ giá trị văn hóa tốt đẹp từ Tết cổ truyền thì sẽ không bao giờ mất đi.
Cần phải nhìn nhận như thế nào về ý nghĩa, vai trò của việc gìn giữ giá trị văn hóa của Tết cổ truyền trong quá trình chúng ta xây dựng, phát triển văn hóa con người Việt Nam?
Thực ra thì cũng có một số những cái tranh cãi liên quan đến chuyện là có duy trì Tết hay không.
Hay là cái việc mà chúng ta thực hành Tết như thế nào để giữ gìn những giá trị văn hóa dân tộc.
Thì cái tranh cãi ở trong xã hội thì tôi nghĩ rằng là có thể là cần thiết thôi.
Vì nếu mà chúng ta có những chất vấn, nếu chúng ta có những cái lật đi lật lại về một cái yếu tố nào đó, đặc biệt là văn hóa thì cũng là một cái điều cần thiết.
Tuy nhiên thì chúng ta thấy được rằng là hãy nhìn vào những cái gì mà tất cả người dân đang háo hức chờ đón Tết.

Những cái giá trị của văn hóa dân tộc của chúng ta thấy rằng là Tết Nguyên đán hay là các cái dịp lễ Tết khác của chúng ta đều rất có những cái giá trị.
Cái giá trị đó nó thể hiện ở trong rất nhiều những cái thực hành ngày Tết.
Chúng ta thấy là bữa cơm tất niên chẳng hạn.
Hay là cái việc là chúng ta đón giao thừa chẳng hạn.
Hay là từ những cái cách mà chúng ta bày trí cái mâm cỗ cúng chẳng hạn.
Hay là rất nhiều những cái việc khác.
Thì nó đều cho chúng ta thấy rằng là những cái giá trị văn hóa dân tộc ấy.
Nó được ẩn chứa ở trong các cái sinh hoạt đó.
Đó là một cái ý nghĩa về coi trọng cái gia đình của mỗi người.
Thế nên là cái Tết bao giờ cũng là cái Tết đoàn viên sum vầy.
Hay là hướng về tổ tiên.
Hay là trọng thầy trọng chữ.
Hay là các cái yếu tố khác nhau.
Thì tất cả những yếu tố này.
Nó được lồng ghép.
Một cách rất là nhuần nhuyễn.
Ở trong những cái giá trị.
Ở trong những cái thực hành văn hóa của chúng ta.
Và điều này cho chúng ta thấy rằng việc chúng ta gìn giữ những giá trị Tết ấy.
Việc chúng ta thực hành Tết ấy, nó không chỉ quan trọng đối với lại mỗi người đâu.
Mà nó còn quan trọng đối với lại toàn xã hội.
Để cho chúng ta gìn giữ văn hóa của chúng ta.
Để cho chúng ta hình thành nên những cái giá trị mà chúng ta tôn vinh.
Và từ các cái giá trị đó.
Chúng ta hình thành nên hệ điều tiết.
Từ văn hóa.
Cho sự phát triển.
Chung của đất nước.
Điều mà chúng ta cần phải nhấn mạnh là.
Dù có những biến thiên của cuộc sống.
Dù có những cái thay đổi trong thực hành.
Hay là có những cái thay đổi trong chuyện này chuyện kia.
Những cái giá trị của Tết ấy.
Nó vẫn trường tồn cùng với lại cái sự trường tồn của dân tộc chúng ta.
Có thể thấy là.
Dù cuộc sống có nhiều biến thiên đổi thay.
Thế nhưng mỗi cá nhân.
Được nhận thức đúng đủ.
Cũng như là có môi trường được thực hành.
Bản sắc đó.
Thì chắc chắn là Tết cổ truyền.
Sẽ luôn giữ mãi được bản sắc, đúng không ạ?
Xin cảm ơn ông với những chia sẻ vừa rồi.
Và nhân dịp đầu xuân năm mới thì kính chúc ông thật nhiều sức khỏe, hạnh phúc và thành công.